Tâm điểm đáng chú ý nhất của người hâm mộ bóng đá Việt Nam trong tối qua chắc chắn là trận đấu quyết định ngôi đầu bảng K vòng loại U23 châu Á 2020 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan tại Mỹ Đình.
Màn so tài này rất đáng xem không chỉ bởi tính chất quan trọng của nó, mà đây còn là trận chiến khiến cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam đã chờ đợi từ lâu.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, rất nhiều người dân cùng nhau ăn mừng chiến thắng của đội tuyển.
Mặc dù chỉ là ở vòng loại vòng chung kết U23 châu Á 2020, nhưng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Thái Lan được coi như đối thủ nặng ký trong khu vực.
Không những giúp cho đội tuyển Việt Nam giành được tấm vé tham dự vòng chung kết, tạo ra sự tự tin cho các cầu thủ mà còn đem lại nhiều niềm vui cho người hâm mộ.
Bởi vậy, không ít người dân đã cùng nhau ra đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Chúc mừng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã ghi tên mình vào vòng chung kết U23 châu Á sẽ diễn ra vào năm.
2020.